Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự Đại hội đồng lần thứ 138 Liên minh Nghị viện Thế giới IPU 138 tại Geneva, Thụy Sĩ và thăm chính thức Vương quốc Hà Lan.
Kỳ họp Đại hội đồng IPU 138 đã chọn chủ đề thời sự đang được nhiều nước rất quan tâm, đó là về người tị nạn và di cư, từ đó tìm ra những chính sách giải quyết mang tính khả thi trên thực tế.
Là ủy viên Ban chấp hành của Liên minh Nghị viện Thế giới, Việt Nam đã trình bày báo cáo hoạt động của Ban chấp hành được các nước thành viên đánh giá rất cao, cho rằng Việt Nam thể hiện trách nhiệm cao trong Ban chấp hành, đồng thời phản ánh đầy đủ rõ ràng chính kiến của Việt Nam thay mặt các nước trong khu vực tham gia Đại hội đồng.
Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam lần này cũng tham gia đầy đủ các hội nghị khác.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân có bài phát biểu quan trọng trước Đại hội đồng, khẳng định nếu hòa bình, ổn định, phát triển bền vững thì tình trạng di cư sẽ không xảy ra như hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đề xuất các nước tiếp tục triển khai hiệu quả chương trình phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc đến năm 2030.
Các nghị viện các nước thành viên phải có trách nhiệm rà soát lại chính sách pháp luật để quy định các điều khoản phù hợp và để giúp đỡ cho những người di cư.
Phải có chính sách xử lý hài hòa, đặc biệt quan tâm vấn đề giáo dục, y tế và việc làm.
Phải đối xử bình đẳng như người bản địa chứ không thể xem họ là đối tượng di cư bị bỏ lại phía sau.
Có thể nói tại IPU 138, vị trí vai trò của Việt Nam được nghị viện các nước rất quan tâm.
Đoàn Việt Nam có cuộc gặp gỡ và làm việc với Chủ tịch IPU và Tổng thư ký IPU.
Lãnh đạo IPU đánh giá Diễn đàn Liên minh Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 26 APPF 26 được Việt Nam tổ chức chu đáo.
Và đạt được mục tiêu, đặc biệt là thông qua được 13 nghị quyết do các nước đề xuất.
Trong đó có 6 nghị quyết là do Việt Nam đề xuất.
Thành công của hội nghị là đã thông qua bản tuyên bố Hà Nội về tầm nhìn mới cho quan hệ đối tác nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Mặc dù tuyên bố này phát triển từ tuyên bố Vancouver và tuyên bố Tokyo mới.
Nhưng đã xác định một tầm nhìn mới định hướng phát triển tới năm 2030 của APPF.
Bên lề IPU 138, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ với các nhà lãnh đạo Quốc hội.
Nghị viện một số nước, trong đó có Chủ tịch Hạ viện Indonesia.
Chủ tịch Hạ viện Indonesia khẳng định quan hệ hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhất là sau khi hai nước nâng cấp lên quan hệ đối tác chiến lược từ năm hai nghìn mười.
Indonesia cũng mong Chủ tịch Quốc hội kêu gọi thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam sang Indonesia đầu tư.
Đặc biệt là ngành than, chế biến liên quan đến than, ngành dầu khí.
Tại cuộc gặp đoàn nghị sĩ Sri Lanka, Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka đề xuất mở đường bay thẳng giữa hai nước.
Để thu hút các nhà đầu tư và phát triển du lịch.
Về chuyến thăm chính thức đầu tiên của Chủ tịch Quốc hội và đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đến Vương quốc Hà Lan. Tại hội đàm, các vị chủ tịch Thượng viện, Chủ tịch Hạ viện Hà Lan nhiều lần nhấn mạnh.
Dù thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1973, nhưng hai nước có mối quan hệ rất sớm.
Từ năm 1601, các thương nhân Hà Lan đã đến làm ăn ở Việt Nam.
Từ đó mối quan hệ hợp tác phát triển theo thời gian.
Năm 2010, Việt Nam và Hà Lan thành quan hệ đối tác chiến lược về thích ứng với biến đổi khí hậu và quản lý nước.
Năm 2014, thành đối tác chiến lược về nông nghiệp bền vững và an ninh lương thực.
Hai chiến lược này đã triển khai rất thành công tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, quan hệ kinh tế hai nước phát triển, quan hệ thương mại hai chiều năm ngoái đạt 7,7 tỷ đô la Mỹ.
Hầu hết các tập đoàn lớn của Hà Lan đều có mặt tại Việt Nam.
Trong chuyến thăm chính thức Vương quốc Hà Lan, Chủ tịch Quốc hội đã chào xã giao Hoàng hậu Hà Lan.
Maxima Zorreguieta Cerruti, người hiện là đại sứ của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về phát triển tài chính toàn diện.
Trong chuyến công tác tại Việt Nam năm 2017, Hoàng hậu Hà Lan đã đề xuất một số nội dung với Việt Nam.
Trong đó có khuyến nghị chiến lược phát triển, khuyến nghị Việt Nam thành lập một ủy ban điều phối chung.
Chủ tịch Quốc hội đã tiếp lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam.
Trong đó đại diện Hà Lan đánh giá rất cao quan hệ thương mại đầu tư hai nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng tiếp phó cao ủy chương trình đồng bằng Hà Lan, ông Herman Bot.
Trong chuyến thăm, đoàn Việt Nam cũng đã đến thăm Viện Delta.
Nơi tập trung đội ngũ khoa học giỏi nhất Hà Lan để nghiên cứu các mô hình.
Triển khai các công việc liên quan đến ứng phó với biến đổi khí hậu.
Những nghiên cứu khoa học ở đây được ứng dụng rất thiết thực trong đời sống.
Có thể khẳng định chuyến công tác lần này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thành công tốt đẹp.
Mục tiêu của Việt Nam là khẳng định cam kết chủ động tích cực tham gia các hoạt động ngoại giao.
Nghị viện đa phương của Việt Nam, tiếp tục phát huy vai trò và vị thế của Quốc hội nước ta tại diễn đàn IPU, qua đó góp phần thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao chung của nhà nước vì lợi ích quốc gia.
Hài hòa với lợi ích khu vực.
Qua chuyến thăm chính thức Vương quốc Hà Lan, Việt Nam đã làm sâu sắc thêm mối quan hệ hai nước.
Đặc biệt là triển khai mạnh mẽ thêm hai nội dung đối tác chiến lược.
Cũng như tiếp tục củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt với Hà Lan.
Chuyến thăm cũng là dấu mốc mới trong việc tăng cường và phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nghị viện Hà Lan.
đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước.
Cũng như đóng góp vào môi trường hòa bình, phát triển của khu vực và thế giới.